Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ mong muốn.
Phía Lào sớm tổ chức đối thoại trực tiếp giữa Thủ tướng Lào và doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển của quan hệ Việt Nam Lào trong năm 2015.
Nhất là các cơ chế hợp tác tiếp tục được phát huy. Thủ tướng đề nghị chính phủ Lào phối hợp.
Thúc đẩy tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp và người lao động Việt Nam tại Lào.
Và trong công tác phổ biến chính sách ưu đãi đầu tư, thương mại, lãnh sự, bảo hộ công dân.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp cho công dân và người lao động hai nước.
Nhấn mạnh trong năm tới, Việt Nam đảm nhiệm Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường trao đổi thông tin tham vấn, ủng hộ lẫn nhau.
Nhất là các vấn đề an ninh, chiến lược khu vực, góp phần giữ vững đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực có nhiều biến động.
Bộ trưởng Sạ Lởm Say Công Ma Xít cũng bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ trí nghĩa trí tình của Đảng.
Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã dành cho nhân dân các bộ tộc Lào anh em.
Và khẳng định Bộ Ngoại giao Lào sẽ cùng với các bộ ngành khác của Lào thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hợp tác với các bộ ngành địa phương của Việt Nam, qua đó thắt chặt và tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.